Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã có buổi làm việc với quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu quận Tây Hồ cần tăng cường hơn nữa công tác quản lý trật tự đô thị.
Bảo đảm vệ sinh môi trường, vỉa hè, lòng đường, coi đây là nhiệm vụ thường xuyên và liên tục.
Đồng chí Hoàng Trung Hải biểu dương những kết quả mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân quận Tây Hồ đã đạt được trong năm 2018.
Tuy nhiên, đồng chí Hoàng Trung Hải cho biết, sau khi trực tiếp khảo sát các tuyến đường trên địa bàn quận.
Vẫn thấy còn rác tại nhiều khu vực. Đề nghị lãnh đạo quận Tây Hồ phải trực tiếp đi kiểm tra công tác vệ sinh môi trường.
Về công tác quản lý trật tự đô thị, vỉa hè lòng đường, đồng chí Hoàng Trung Hải cho biết.
Thành phố Hà Nội đã ban hành đầy đủ các quy định về quản lý vỉa hè, khu vực nào được để xe máy.
Đường dành cho người đi bộ, nơi được phép kinh doanh.
Từ đó yêu cầu lãnh đạo quận phải kiểm tra các vỉa hè, phân định rõ khu vực được và không được kinh doanh để dành vỉa hè cho người đi bộ.
Về công tác quản lý Hồ Tây, đồng chí Hoàng Trung Hải đề nghị các sở ban ngành kiên quyết thu gom.
Xử lý rác thải và giao quận Tây Hồ nghiên cứu cải tạo tuyến phố đi bộ quanh Hồ Tây để tạo thêm hành lang cho người đi bộ.